Kính thưa quý vị, mới đây bốn ông lớn trong lĩnh vực kinh doanh rạp chiếu tiếp tục có đơn kiến nghị.
Lên Thủ tướng Chính phủ về một số hỗ trợ và trước nguy cơ phá sản cận kề.
Một số đề xuất được đánh giá táo bạo trong văn bản là xem xét là xem phim chiếu rạp.
Trở thành một hoạt động thiết yếu, một hoạt động dễ dàng áp dụng nguyên tắc 5K để phòng dịch.
Đây là đợt đóng cửa thứ tư của hoạt động chiếu rạp để phòng chống Covid-19.
Đại diện bốn đơn vị kinh doanh lớn nhất hiện nay là CGV Cinema, Lotte Cinema, Galaxy và BHD Star Cineplex.
Đều chia sẻ rằng phần lợi nhuận của đợt tái khởi động sau chưa kịp bù lỗ thì phải tiếp tục đóng cửa.
Khiến lỗ chồng lỗ. Hệ quả tất yếu của thiệt hại kinh doanh là phải nhờ tòa án phân giải yêu cầu.
Giảm phí thuê mặt bằng giữa CGV và hai đơn vị cho thuê.

Đây coi như là đã.

bộ phòng chống covid mười chín đã đưa ra một bộ phòng chống covid mười chín
bộ phòng chống covid mười chín đã đưa ra một bộ phòng chống covid mười chín
Tài chính. Tuy nhiên, nếu so với những mất mát trong năm 2020 và mùa Tết năm 2021 thì chưa là gì cả. Do đó, trong văn bản gửi lên Thủ tướng Chính phủ và các bộ ngành liên.
Quan, các doanh nghiệp kinh doanh rạp chiếu đưa ra nhiều đề xuất hỗ trợ về thuế, về lãi vay và về gia hạn nộp bảo hiểm. Tài chính chẳng hạn thì nhà nước có những chính sách hỗ trợ về bảo hiểm cho nhân viên hoặc là những chính sách về an sinh xã hội cho nhân viên để đảm bảo là chúng tôi không dẫn tới tình trạng.
Phải sa thải nhân viên hàng loạt, dẫn đến việc thất nghiệp của các bạn nhân viên hiện nay đang phục vụ tại rạp.
Trong các đề xuất, nội dung hy vọng đưa xem phim tại rạp là một nhu cầu thiết yếu đang được tranh luận sôi nổi.
Văn bản nêu, hoạt động chiếu phim phục vụ giải trí cũng là hoạt động thiết yếu trong thời đại ngày nay.
Đặc biệt trong hoàn cảnh khó khăn như hiện nay cũng càng nên được thúc đẩy nhằm giảm thiểu các chứng bệnh do căng thẳng tâm lý.
Góp phần giảm áp lực cho ngành y tế.
Khi truyền hình Công an Nhân dân liên hệ làm rõ về đề xuất này, đại diện cụm rạp BHDSA Cineplex cho biết.
Qua nhiều đợt dịch, chúng tôi xác định tinh thần phải sống chung với dịch bệnh lâu dài.
Về chủ quan, chúng tôi cũng đã có những phương án kế hoạch cụ thể để đảm bảo an toàn cho khách hàng và nhân viên.
Việc luôn nhắc nhở nhân viên thực hiện các biện pháp 5K trở thành văn hóa bắt buộc của công ty trong mùa dịch.
Văn bản này chúng tôi gửi tới chính phủ và các ban ngành trước khi dịch đi vào giai đoạn khó khăn nhất, nên mạnh dạn đề xuất vậy.
Tuy nhiên, với tình hình hiện nay, chúng tôi luôn tin tưởng vào sự chỉ đạo để cùng chung tay với xã hội vượt qua khó khăn này.
Đây là lần lên tiếng đầu tiên và thống nhất từ bốn ông lớn đại diện cho ngành chiếu rạp trong nước, càng cho thấy.
Tiêu cực rõ nét hơn bao giờ hết của dịch bệnh.
Văn bản này được gửi với hy vọng nhận được sự đồng hành của các chính sách cùng nhau vượt dịch.
Vào tháng 4 năm 2020, Hiệp hội Xúc tiến Phát triển Điện ảnh Việt Nam cũng đã có văn bản gửi Thủ tướng Chính phủ.
Với một số đề xuất tương tự, song chưa nhận được kết quả.